Tối nay, Bộ Y tế cho biết là trong ngày có 4.292 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 62.332 ca.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 8.
116 liều, trong đó tiêm một mũi là 7 241 093 liều, tiêm mũi hai là 820 023 liều.
Trong ngày ngày hôm nay cũng ghi nhận 8.324 ca nhiễm mới.
Trong đó 4 ca nhập cảnh và 8.320 ca ghi nhận trong nước.
Tính đến chiều hôm nay thì Việt Nam có 193.381 ca nhiễm.
Trong đó có 2.338 ca nhập cảnh và 191.043 ca mắc trong nước.